Trận mưa lũ từ đêm ngày 5 tháng 10 rạng sáng ngày 6 tháng 10 không chỉ gây thiệt hại về tài sản, hoa màu, tắc nghẽn giao thông.
Tạm thời cô lập một số thôn xã của huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, mà còn khiến thêm một nạn nhân thiệt mạng do bị lũ cuốn trôi.
Tuyến đường liên xã dẫn đến Phìn Ngan ước tính có hơn 35 điểm sạt lở lớn nhỏ với hàng chục nghìn mét khối đất đá chắn ngang đường gây tắc nghẽn giao thông cục bộ.
Sau nhiều giờ nỗ lực khắc phục, đến thời điểm 14 giờ chiều ngày 7 tháng 10, toàn tuyến đã tạm thời thông xe.
Tuy vậy, một số tuyến đường liên thôn của hai xã Quang Kim, Phìn Ngan vẫn chưa thể đi lại bình thường.
Phải mất khoảng 2 ngày nữa, các tuyến đường này mới có thể khôi phục hoàn toàn.
Hiện Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai và chính quyền các địa phương đã và đang huy động lực lượng tại chỗ.
Giúp người dân khắc phục hậu quả, ổn định cuộc sống, sản xuất.
Theo thống kê sơ bộ của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Bát Xát, toàn huyện Bát Xát có 214 nhà bị ảnh hưởng.
M hai ao nuôi thủy sản bị vỡ. Tổng thiệt hại do thiên tai gây ra ước tính gần 5 tỷ đồng.